Tại Quảng Bình, những ngày qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh bị sạt lở nặng.
Từ ngày 13 tháng 10 đến nay đã có hàng chục chuyến tàu phải nằm chờ thông đường.
Từ 4 giờ sáng ngày 16 tháng 10, hàng trăm công nhân đường sắt đã được huy động để nỗ lực khắc phục sự cố đường sắt.
Tại ga Lệ Sơn, Quảng Bình, nơi xảy ra tình trạng hư hỏng sạt lở nặng nề nhất trên toàn tuyến đường sắt.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đã là 12 giờ trưa nhưng mà không khí lao động ở trên công trình khắc phục sự cố đường sắt.
Tại ga Lệ Sơn, Quảng Bình, nơi mà cách đây 2 ngày đã xảy ra sự cố và cô lập đoàn tàu S19.
Và hàng chục đoàn tàu khác khi đi qua địa phận Quảng Bình.
Và hiện nay thì đã có khoảng 500 công nhân tập trung trên công trình này với mục tiêu là sẽ sớm thông tuyến.
Của quãng đường sắt này vào khoảng trưa ngày mai.
Mưa lũ đã làm sạt lở 19 đoạn trên tuyến đường sắt chạy qua Quảng Bình.
Để khắc phục tình trạng này, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã huy động toàn lực.
Gồm nhân lực và vật lực, vật liệu từ.
Các điểm tập kết cách công trường trên 100 km để tập trung thi công.
Hàng ngàn khối đá hộc và hàng ngàn thanh tà vẹt được đưa đến công trường bằng phương tiện duy nhất là đường sắt.
Bởi tại các vùng này đường bộ chưa thông tuyến.
Ngay sau khi có ảnh hưởng của áp thấp thì chúng tôi đã tập trung.
Toàn bộ lãnh đạo tổng ty đã có cái ban chỉ đạo phòng chống bão lụt trực tiếp là chỉ đạo tại hiện trường.
Thế và phương án thì do cái thiệt hại của bão là trong cái phạm vi dài.
Trải dài từ.
Ga Hương Phố vào đến Tiên An.
Tức là phạm vi là khoảng hơn 200 km.
Ảnh hưởng cái đường sắt Thống Nhất.
Như vậy chúng tôi chia làm rất nhiều các tổ chỉ đạo.
Một tổ chốt trực tại phía Bắc, tức là Hà Tĩnh.
Một tổ chỉ đạo ở phía Nam, tức là tại Đồng Hới.
Các hạng mục chính được ưu tiên là lắp đặt lại phần nền cho tuyến đường.
Tại cung đường ga Lệ Sơn, nhiều nơi lũ xoáy đã làm sạt lở hàng trăm mét chân nền.
Cuốn phăng các thanh tà vẹt theo dòng lũ khiến công việc khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Thì từ cái ngày 13 tháng 10 cho đến 4 giờ sáng hôm nay.
Thì về cái nguồn lực của công ty quản lý đường sắt Quảng Bình.
Thì Quảng Bình đã tập trung hết toàn bộ nguồn lực và khắc phục thông tuyến được là.
Là phía Bắc và phía Nam.
Giờ chỉ còn là ba cái điểm đang ách tắc.
Hiện nay toàn bộ công ty đang thu gom lực lượng ở các cái điểm phía ngoài và phía trong.
Đấy, chậm nhất là khoảng 12 giờ trưa nay là tập trung thêm hơn 200 người nữa.
Và vật tư vật liệu thì đang tiếp tục vận chuyển.
Giờ cái tinh thần là giờ tinh thần anh em mặc dù đói bụng nhưng mà theo tinh thần thì bắt buộc phải làm thôi.
Chứ không thể ấy được, không thể là nghỉ được.
Mục tiêu là thứ nhất là phải thông tàu sớm nhất trong thời gian có thể và đảm bảo an toàn để là thông tuyến.
Với tinh thần tất cả vì mục tiêu.
Thông tuyến đường sắt trong thời gian sớm nhất, ngành đường sắt đang tập trung tổng lực để hoàn tất công việc khôi phục tuyến đường sắt vào chiều ngày 17 tháng 10 năm 2016.